Đoàn công tác của Bộ Tài nguyên Môi trường vừa có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Cao Bằng.
Về tình hình công tác quản lý nhà nước, giải quyết các vướng mắc trong thực thi chính sách pháp luật.
Về tài nguyên và môi trường trên địa bàn tỉnh.
Trong lĩnh vực tài nguyên và môi trường, thời gian qua, Ubnd tỉnh Cao Bằng đã chỉ đạo thực hiện có hiệu quả.
Các quy định của luật đất đai, môi trường, khoáng sản, tài nguyên nước, khí tượng thủy văn.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Tài nguyên Môi trường đề nghị tỉnh cần tiếp tục tăng cường phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời có các giải pháp cụ thể để chỉ đạo khắc phục những tồn tại hạn chế.
Chỉ đạo triển khai đồng bộ, đầy đủ chức năng nhiệm vụ của ngành, lĩnh vực trên địa bàn.